Tại cuộc hội đàm phối hợp quản lý bảo vệ và đấu tranh ngăn chặn hoạt động di cư trái phép của người Mông Việt Nam sang nước Lào giữa Bộ Quốc phòng Việt Nam và Bộ Quốc phòng Lào tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An, hai bên đã thống nhất về kế hoạch phối hợp đấu tranh ngăn chặn việc xuất nhập cảnh trái phép của người Việt Nam di cư sang Lào.
Hiện nay, trên tuyến biên giới chung giữa hai nước vẫn nổi lên một số vấn đề đe dọa đến chủ quyền, an ninh trật tự ở khu vực biên giới mỗi nước. Trước tình hình đó, yêu cầu lực lượng bảo vệ biên giới hai bên tiếp tục phối hợp chặt chẽ hơn nữa để cùng bảo vệ, xây dựng đường biên giới hòa bình, hữu nghị, đặc biệt.
Tại buổi làm việc, hai bên tập trung trao đổi đi đến thống nhất thực hiện một số nội dung quan trọng, kế hoạch phối hợp đấu tranh ngăn chặn giải quyết vấn đề xuất nhập cảnh trái phép của người Việt Nam di cư sang Lào.
Trong đó, đáng chú ý hai bên đã thống nhất và triển khai cho Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng 10 tỉnh của Việt Nam phối hợp với Bộ Chỉ huy Quân sự 10 tỉnh tiếp giáp của Lào xây dựng kế hoạch hội đàm, làm việc để cùng phối hợp giải quyết vấn đề nêu trên.